Thời gian gần đây, tình trạng ô nhiễm không khí ở các thành phố lớn đang ở mức báo động.
Có nhiều nguyên nhân, trong đó phải kể đến lưu lượng phương tiện ô tô xe máy tăng đột biến.
Lượng khí thải của xe máy gây ô nhiễm môi trường cao gấp nhiều lần so với ô tô.
Nhưng lại chưa được quy định để kiểm soát khí thải từ xe máy.
Trong khi đó, đề án kiểm soát khí thải xe mô tô, xe gắn máy đối với xe trên 10 năm sử dụng.
Đã được Bộ Giao thông Vận tải triển khai áp dụng thí điểm tại thành phố Đà Nẵng từ năm 2017 để nhân ra diện rộng.
Nhưng từ đó đến nay, đề án này vẫn dậm chân tại chỗ do có nhiều ý kiến khác nhau.
Hiện cả nước có khoảng 2 triệu ô tô và khoảng 50 triệu mô tô xe máy, tập trung chủ yếu ở các khu đô thị lớn.
Theo kết quả khảo sát, có hơn 50% xe máy đang lưu hành hiện nay không đạt tiêu chuẩn.
Tại các trung tâm đăng kiểm, việc kiểm tra khí thải cũng là một trong những tiêu chí bắt buộc.
mà các đăng kiểm viên phải kiểm tra theo tiêu chuẩn Euro 2.
Thế nhưng tình trạng sử dụng xe cũ vẫn còn nhiều, đặc biệt đối với xe khách và xe tải. Trong quá trình kiểm tra, các chủ phương tiện vẫn còn không có ý thức về trong phần khí thải vượt quá tiêu chuẩn cho phép, chủ yếu là những phương tiện cũ đối với xe con, còn đối với xe khách và xe tải cũng.
Số lượng xe máy cũng tăng nhanh trong thời gian gần đây nhưng lại chưa có quy định kiểm soát khí thải.
Thế nên với hơn 40 triệu xe máy nhưng lại có tới 30% số xe thời gian sử dụng trên 10 năm.
Nếu xả khí thải ra môi trường sẽ độc hại hơn nhiều so với ô tô.
Tô chúng ta có 3,4 triệu ô tô thôi, xe máy thì nó hơn 40 triệu.
Nên là nếu mà tính về tỷ lệ thì chắc chắn là xe máy nhiều hơn nhiều.
Và thậm chí là do chưa kiểm soát phát thải thì có thể mỗi một xe máy phát thải.
Cái lượng khí độc không bằng một ô tô.
Nhưng mà trong cái hàm lượng khí thải trong cái xe máy nó có thể nó độc hại hơn.
Cái chất độc trong cái phát thải của cái xe máy nó sẽ độc hơn là cái chất độc của ô tô nó phát ra.
Bởi vì ô tô đã được kiểm soát.
Theo một số chuyên gia, việc tăng phương tiện cá nhân tại các khu đô thị lớn đã bộc lộ yếu kém trong công tác quản lý.
Đối với khu vực lõi đô thị thì xe máy cũng phải được quản lý khí thải và cũng phải có quy định niên hạn sử dụng.
Ta phải nhìn thấy rằng là cái quản trị yếu kém nó đóng góp cũng không kém phần cái việc tăng trưởng cái phương tiện.
Cái phương tiện thì lại gần như là buông lỏng tất cả các loại phương tiện.
Do dù là chất lượng cỡ nào thì đều có thể vào ra thành phố thoải mái và không hề có một cái cơ quan nào kiểm soát đánh giá cả.
Nguồn xe máy thì phải từng bước.
Trước hết là phải kiểm soát được cái chất lượng phương tiện, kiểm soát được chất lượng động cơ.
Thế thì phải hình thành được cái hệ thống các cái trạm bảo dưỡng, sửa chữa.
Tôi nói ví dụ ở cái thành phố Berlin của Đức.
Nếu xe của anh không đạt tiêu chuẩn Euro 4 thì anh không vào được cái khu vực lõi đô thị của Berlin.
Đã có nhiều dự án nghiên cứu và đưa ra con số.
Trung bình mỗi năm nước ta có hơn 600 người chết và khoảng 1.500 người mắc bệnh về đường hô hấp do khí thải xe máy gây nên.
Nhiều chuyên gia cảnh báo, nếu ngành giao thông không sớm nâng cao tiêu chuẩn khí thải.
Thì tình trạng ô nhiễm bụi mịn tại Hà Nội cũng như nhiều đô thị khác trên cả nước sẽ ngày càng nghiêm trọng.